Chí đánh giá cấp độ dịch thế nào trong năm 2022? Thủ tướng yêu cầu nghiên cứu tiêm mũi 4 vaccine COVID-19. Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi người dân không hoang mang trước biến chủng Omicron. Đà Nẵng gần

Chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước. Mới đây, đại diện Bộ Y tế cho biết, ngoài ra theo Bộ trưởng Bộ Y tế, năm 2022, dịch COVID-19 được nhận định là chưa thể kiểm soát được hoàn toàn.
Dịch bệnh hiện nay vẫn diễn biến phức tạp với hơn 15.000 ca nhiễm mới và hơn 150 trường hợp tử vong mỗi ngày.
Việt Nam đã ghi nhận ca bệnh nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng và nguy cơ lây lan trên diện rộng là rất cao.
Từ thực tế trên, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Mục tiêu của Bộ trong năm 2022 vẫn là triển khai các kịch bản phòng chống dịch theo 4 cấp độ.
Tuy nhiên, với độ bao phủ vaccine ở mức cao như hiện nay, Bộ sẽ điều chỉnh các tiêu chí để đánh giá cấp độ dịch.
Từ kiểm soát các ca bệnh mới trong cộng đồng sang kiểm soát người mắc COVID-19 phân loại theo nguy cơ cao và rất cao.
Bộ cũng sẽ điều chỉnh các biện pháp y tế và hành chính phù hợp để qua đó có các biện pháp phù hợp, hiệu quả hơn.
Khi có những biến chủng nguy hiểm mới xuất hiện.
Đặc biệt, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm chủng và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Nên số ca mắc tăng rất nhanh, có thể gây quá tải hệ thống y tế.
Với tốc độ lây lan nhanh của chủng Omicron và có thể các chủng mới khác, Bộ Y tế lo ngại về sự bùng phát của đợt dịch.
Trong thời gian tới đây, nên đòi hỏi phải có những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
và yêu cầu thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Đứng trước thách thức nêu trên, ngành y tế xác định nhiệm vụ trước mắt và ưu tiên hàng đầu là tiếp tục tập trung cao nhất.
Cho công tác phòng chống dịch covid mười chín và triển khai thực hiện thành công chương trình phòng chống dịch covid mười chín.
Góp phần quan trọng để thực hiện hiệu quả chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng sẽ tăng cường các biện pháp phòng chống dịch theo hướng quản lý rủi ro.
Ưu tiên mục tiêu giảm ca nặng.
Giảm tử vong bằng các biện pháp như nâng cao năng lực điều trị tất cả các tuyến.
Đảm bảo người mắc COVID-19 được quản lý, theo dõi, chăm sóc y tế phù hợp.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng cố gắng nhanh chóng hoàn thành việc tiêm đủ 3 mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân được Thủ tướng phát động.
Thưa quý vị, mới đây trước diễn biến dịch cam go, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh 5 bài học kinh nghiệm lớn.
Đồng thời yêu cầu tiếp tục tập trung phòng chống dịch COVID-19, không để khủng hoảng y tế đổ vỡ, quá tải hệ thống y tế.
Phát động chiến dịch tiêm chủng mùa xuân để thần tốc hơn nữa về tốc độ bao phủ vaccine.
Làm sớm, làm ngay, làm khẩn trương việc nâng cao năng lực y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Thủ tướng một lần nữa nhấn mạnh, nếu thiếu vaccine thì Bộ trưởng Bộ Y tế sẽ chịu trách nhiệm trước Đảng.
Nhà nước, Chính phủ và nhân dân. Nếu đủ vaccine mà không đạt mục tiêu tiêm chủng đã đề ra.
Thì chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố phải chịu trách nhiệm.
Nghiên cứu việc tiêm mũi 4, khẩn trương nghiên cứu, tham khảo kinh nghiệm quốc tế về việc tiêm cho trẻ em từ 5 tuổi.
Quyết tâm mở cửa trường học an toàn trong thời gian sớm nhất.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế và các địa phương làm sớm, làm ngay, làm khẩn trương việc nâng cao năng lực y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Ngay sau khi chương trình tổng thể phòng chống dịch và chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội được ban hành.
Phải phân công nhiệm vụ cụ thể, xây dựng lộ trình, nhiệm vụ, giải pháp từng tháng, từng quý, từng năm để hoàn thành nhiệm vụ này.
Thủ tướng nhấn mạnh, các biện pháp phòng chống dịch dứt khoát phải được thực hiện thống nhất trên toàn quốc.
Nhưng linh hoạt trong phạm vi nhất định.
Các địa phương nếu áp dụng các biện pháp khác hoặc cao hơn quy định chung thì phải báo cáo.
Ông cũng lưu ý không được ngăn sông cấm chợ, cản trở di chuyển của người dân.
Đồng thời thực hiện nghiêm 5K, nhất là với các phương tiện giao thông công cộng.
Nhân dịp này, Thủ tướng yêu cầu phát động chiến dịch tiêm chủng mùa xuân từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2 để đạt mục tiêu đề ra.
Trước sự xuất hiện của Omicron, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cho rằng.
Ý thức của từng người dân sẽ giúp thành phố đẩy lùi dịch bệnh.
Đồng thời cũng kêu gọi người dân không hoang mang trước biến chủng Omicron.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm đã họp báo.
Thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Tại buổi họp, phóng viên đặt câu hỏi.
Biến chủng Omicron đã xuất hiện, thành phố Hồ Chí Minh có thay đổi các hoạt động dịp Tết Nguyên đán hay không?
Trao đổi về vấn đề này, Phó Ban chỉ đạo Phạm Đức Hải thông tin.
Đến nay, cả nước có 108 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron, riêng thành phố Hồ Chí Minh có 68 ca.
Người dân không quá hoang mang, lo lắng, thành phố đã và đang triển khai đồng bộ giải.
Để ứng phó với biến chủng Omicron này.
Thành phố đề nghị người dân hết sức bình tĩnh nhưng không chủ quan, tiếp tục thực hiện 5K và vaccine.
Ý thức của từng người dân sẽ giúp cho chúng ta kiểm soát được dịch bệnh.
Ông Hải nêu lời kêu gọi của ban chỉ đạo.
Theo ông Hải, cần hết sức bình tĩnh và hiện tại thành phố Hồ Chí Minh chưa có gì thay đổi các hoạt động trong dịp Tết.
Các hoạt động như đường hoa, đường sách, hội hoa xuân vẫn thực hiện theo kế.
về phản ánh của tp hcm tp hcm đã thay đổi các hoạt động trong dịp tết
Báo chí, hiện có tình trạng lơ là trong khai báo y tế.
Ông Hải cho hay, khi thành phố bắt đầu thực hiện việc công bố dịch và khi thành phố liên tục đạt cấp 1.
Qua khảo sát, có thể thấy còn khá nhiều cơ quan, đơn vị thực hiện chưa nghiêm việc khai báo y tế.
Do đó, thành phố mong muốn người dân đừng vì mất một ít thời gian mà không thực hiện việc khai báo y tế.
Thứ hai, đề nghị các cơ quan đơn vị và tổ chức thực hiện nghiêm, đừng cho rằng là vùng xanh rồi.
Tiêm chủng vaccine rồi.
Thì lơ là việc khai báo y tế. Thứ ba, đề nghị các quận huyện tăng cường nhắc nhở, kiểm tra, thực hiện nghiêm việc khai báo y tế trên địa bàn.
Do đó xin nhắc lại, người dân tuyệt đối không nên quá hoang mang trước biến chủng mới này.
Thông tin tiếp theo có lẽ là vấn đề khiến cho nhiều người quan tâm và theo dõi hơn cả.
Nếu quý vị cảm thấy 2 triệu ca nhiễm, trong đó có trên 36.000 ca tử vong là con số vô cùng khủng khiếp.
Được thống kê cho đến thời điểm này.
Thì 85% số ca tử vong do COVID-19 chưa tiêm vaccine sẽ giúp bạn cảm thấy yên tâm hơn khi đã tiêm ngừa ít nhất là hai mũi vaccine.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, đến cuối tháng 12 năm 2021, gần 48% ca tử vong là người có bệnh nền trên 65 tuổi.
Hơn 36% là người từ 50 đến 56 tuổi.
Nhóm 18 đến 49 tuổi là hơn 15% và nhóm từ 0 đến 17 tuổi là 0,.
Các địa phương đã tập trung bảo vệ nhóm nguy cơ, phân loại, sàng lọc F0, sử dụng thuốc kháng virus sớm cho F0 có nguy cơ cao và rất cao, kể cả khi chưa có triệu chứng.
Nhờ đó số ca tử vong giảm, đặc biệt thành phố Hồ Chí Minh giảm còn dưới 20 ca mỗi ngày.
Song Bộ Y tế đánh giá tỷ lệ tử vong vẫn ở mức cao.
Nhiều địa phương chưa triển khai sát với hướng dẫn phân loại nguy cơ đối với F, dẫn đến F nguy cơ cao và rất cao phải điều trị.
Tại nhà, một số chưa được can thiệp kịp thời.
Một số địa phương gặp khó khăn về nhân lực điều trị F nặng.
F tầng 3 cao nhất trong mô hình tháp 3 tầng đến viện muộn vì tự điều trị tại nhà, không khai báo y tế địa phương.
Một số được chuyển tầng điều trị muộn do công tác điều phối chưa hợp lý.
Nhiều cơ sở y tế lại chưa đủ năng lực thu dung điều trị khi số F0 nặng tăng cao, chưa tăng cường được năng lực hồi sức tích cực.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định.
Chưa thể kiểm soát hoàn toàn covid mười chín trong năm 2021.
Biến chủng mới xuất hiện khiến cho dịch bệnh diễn biến phức tạp hơn và khó lường hơn.
Số ca nhiễm mới có thể tăng nhanh ngay cả khi đã tiêm vaccine.
Do tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Do đó, ngành y tế tiếp tục là lực lượng nòng cốt cùng với các lực lượng tuyến đầu khác trong phòng chống dịch covid.

Bộ Y tế đặt ra 5 nhiệm vụ trong năm mới, trong đó ưu tiên đầu tiên là phòng chống COVID-19 để phục hồi kinh tế xã hội.
Đặc biệt, tập trung năng lực điều trị nhằm làm giảm nguy cơ chuyển nặng và tử vong.
Sẵn sàng trạm y tế lưu động ở các địa bàn dịch diễn biến phức tạp.
Cung ứng đầy đủ thuốc, thiết bị, vật tư y tế cho điều trị.
Không để tình trạng F không tiếp cận được y tế, không được phát thuốc và theo dõi sức khỏe.
Chỉ còn chục ngày nữa là đến kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Nhiều người dân quan tâm liệu có được về quê ăn Tết và việc về quê ăn Tết có phải cách ly hay không.
Nếu như Hải Phòng và Hải Dương quy định người từ vùng cam trở về phải cách ly tại nhà.
Thì Quảng Ninh vẫn yêu cầu phải cách ly tập trung.
Thưa quý vị, người vùng xanh vùng vàng khi trở về các tỉnh Hải Phòng, Quảng Ninh, Nam Định hay Hải Dương.
Chỉ cần khai báo y tế, tuân thủ tốt 5K, tự theo dõi sức khỏe, không phải làm xét nghiệm COVID-19.
Tuy nhiên, đối với người về từ vùng cam, vùng đỏ, các tỉnh vẫn có những quy định riêng, trong đó có yêu cầu phải cách ly.
Cụ thể tại Hải Dương, người trở về từ vùng đỏ phải có kết quả test nhanh kháng nguyên.
Hoặc bằng RT-PCR âm tính trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Trong đó nếu người tiêm đủ liều vaccine phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày.
Kể từ ngày trở về địa phương.
Nếu chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều hoặc mũi cuối cùng chưa qua 14 ngày.
Phải thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Và thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Đối với những người trở về từ vùng cam, Hải Dương yêu cầu phải tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày.
Nên tự xét nghiệm SARS-CoV-2 và nếu kết quả xét nghiệm vào ngày thứ ba âm tính.
Thì được kết thúc tự theo dõi sức khỏe.
Đối với người về từ vùng vàng thì khuyến khích tự xét nghiệm COVID-19 để đảm bảo an toàn.
Tại Hải Phòng, người trở về từ vùng đỏ nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine sẽ cách ly tại nhà 7 ngày.
Xét nghiệm hai lần và tự theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày nữa.
Nếu chưa tiêm đủ liều hoặc mũi hai chưa qua 14 ngày, người già, bệnh nặng, trẻ nhỏ.
Thì cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm ba lần.
Đối với người từ vùng cam sẽ cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm một lần.
Nếu chưa tiêm đủ liều vaccine, cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm hai lần.
Đối với người từ vùng vàng mà đã tiêm đủ liều, tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Còn nếu chưa tiêm đủ liều thì tự theo dõi sức khỏe trong mười bốn ngày.
Đối với người từ vùng xanh mới khỏi covid mười chín sẽ tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Đối với người đã tiêm hai mũi vaccine và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ vaccine.
Tại Quảng Ninh, người trở về từ vùng xanh và vùng vàng.
Không phải làm xét nghiệm covid mười chín, chỉ cần khai báo y tế.
Trong trường hợp nếu đến hoặc vào vùng đỏ, vùng cam, phải khai báo và thực hiện cách ly tập trung.
Mọi chi phí xét nghiệm và cách ly do người dân tự chi trả.
Người đã tiêm đủ hai liều vaccine, cách ly tập trung 7 ngày, xét nghiệm hai lần.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày.
Người chưa tiêm đủ hoặc đã tiêm đủ liều vaccine, trong đó liều cuối cùng chưa qua 14 ngày.
Phải cách ly tập trung 14 ngày, xét nghiệm 3 lần.
Tại Nam Định, mọi người trở về đều phải thực hiện 5K, khai báo y tế và khuyến khích tự xét nghiệm COVID-19.
Đối với người trở về từ vùng cam sẽ tự theo dõi sức khỏe, hạn chế tiếp xúc với người khác.
Và tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với người trở về từ vùng đỏ, nếu tiêm đủ hai mũi vaccine thì cách ly tại nhà 7 ngày.
Và đối với người chưa tiêm đủ hai mũi hoặc tiêm mũi hai mà chưa đủ 14 ngày.
Ly tại nhà mười bốn ngày.
Và chúng tôi có để kèm 63 tỉnh thành quy định về quê cách ly ở màn hình kết thúc.
Nếu quý vị và các bạn quan tâm thì hãy bấm vào màn hình để biết thêm những thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, hết Hà Nội đang ở mức báo động vì ca COVID-19 gần chạm mốc 3.000.
Thành phố Hồ Chí Minh hạ nhiệt, thì mới đây Đà Nẵng lại leo top khi có tới gần 1.000 ca mắc mới mỗi ngày.
Chiều ngày 20 tháng 1, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Đà Nẵng cho biết.
Thành phố ghi nhận 983 người mắc covid mười chín.
Trong đó có đến 630 ca chưa cách ly, 49 ca cách ly tập trung, 285 ca cách ly tại nhà, 19 ca trong khu phong tỏa.
Trong số 630 ca chưa cách ly, có 369 ca tự đến các bệnh viện, phòng khám, trung tâm y tế khám bệnh để xét nghiệm.
Ca test nhanh dương tính được trạm y tế các phường xã lấy mẫu.
hai mươi năm ca xét nhậm định kỳ tại các cơ sở sản xuất kinh doanh
Định kỳ tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
12 ca về từ ngoại tỉnh.
Đáng chú ý trong số các ca cộng đồng có 7 ca lấy mẫu tiểu thương ở các chợ.
Chợ Mới, chợ Non Nước, chợ Nam Ô, chợ Mỹ An, chợ Quán Hộ.
Và 2 ca là lực lượng phòng chống dịch, xét nghiệm định kỳ.
Liên quan đến tình hình dịch, UBND thành phố cũng ban hành công văn thống nhất áp dụng thời gian thiết lập vùng cách ly y tế.
Tức khu vực phong tỏa, tối thiểu 7 ngày kể từ ngày ghi nhận ca mắc COVID-19 cuối cùng chưa được cách ly trước đó.
Của khu vực. Tùy theo diễn biến tình hình dịch mà thời gian phong tỏa có thể kéo dài hơn.
Sau 7 ngày, dựa vào diễn biến tình hình dịch để đánh giá lại nguy cơ.
Nếu như hết nguy cơ hoặc nguy cơ lây lan cộng đồng thấp thì kết thúc phong tỏa hoặc thu hẹp phạm vi phong tỏa.
Ở mức gọn nhất, chỉ khu trú ở một số hộ gia đình xung quanh các ca mắc mới.
Nếu nguy cơ lây lan còn cao thì tiếp tục kéo dài thời gian phong tỏa.
Trường hợp khu vực phong tỏa có dưới 95% người trong độ.
Tuổi tiêm vaccine phòng covid mười chín theo quy định được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thì thời gian thiết lập phong tỏa ít nhất là 14 ngày.
Chúng tôi cũng đã nhận được rất nhiều câu hỏi từ người dân miền Tây đã gửi về cho chương trình.
Những tỉnh thành miền Tây khi về quê cách ly sẽ như thế nào?
Vâng, và trả lời cho câu hỏi này thì chúng tôi xin được cập nhật những tin tức mới nhất.
Và khẳng định rằng thành phố ở miền Tây không cấm cản người về quê sum họp với gia đình.
Và chung vui Tết Nguyên đán 2021.
Tuy nhiên, các địa phương đều khuyến cáo người dân khi sinh hoạt đi lại trong thời gian nghỉ Tết Nguyên đán.
Cần tuyệt đối tuân thủ quy định 5K và các quy định về phòng chống dịch tại địa phương.
Cụ thể với Cà Mau, tỉnh này vào ngày 20 tháng 1 đã đánh giá lại cấp độ dịch trên phạm vi cấp xã trên toàn tỉnh.
Và theo đó toàn tỉnh không còn xã có vùng đỏ, vùng cam.
Địa phương này khẳng định không có quy định cách ly hay theo dõi sức khỏe công dân từ nơi khác đến tỉnh.
Hoặc về quê ăn Tết, nhưng người dân cần tuân thủ quy định về phòng dịch trong việc khai báo y tế và thực hiện 5K.
Tương tự tại tỉnh Bạc Liêu, người đã tiêm đủ 2 liều vaccine trở lên khi về đến địa phương chỉ cần khai báo y tế.
Và thực hiện 5K, không bị cách ly theo dõi dưới mọi hình thức.
Lãnh đạo tỉnh khẳng định luôn tạo mọi điều kiện cho người dân về quê đón Tết.
Sum họp đầm ấm cùng gia đình trong lúc vẫn đảm bảo phòng chống dịch.
Các địa phương khác như Đồng Tháp, Sóc Trăng.
Thành phố Cần Thơ, Vĩnh Long, Kiên Giang đều thông thoáng trong các quy định về phòng dịch.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho người dân vui Tết.
Trong đó tại tỉnh Đồng Tháp, người dân về quê không cần phải khai báo y tế.
Nhưng phải chấp hành tốt các biện pháp 5K, hạn chế tối đa tập trung đông người.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang, ông Nguyễn Thanh Bình cho biết, tỉnh không hạn chế người dân về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, Chủ tịch tỉnh khuyến cáo người dân về vui xuân đón Tết thì cần tuân thủ các biện pháp.
Phòng chống dịch, không tụ tập đông người, thực hiện biện pháp 5K nhằm bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Gia đình và cả cộng đồng, nhất là trước sự lây lan nhanh của biến chủng mới.
Lãnh đạo hai tỉnh Hậu Giang và Sóc Trăng cho biết, thực hiện nghiêm nghị quyết số 128 của Thủ tướng Chính phủ.
Do đó vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 này, địa phương không đặt ra thêm yêu cầu nào.
Để tạo điều kiện cho người dân làm ăn xa được trở về quê sum họp và đón Tết với gia đình.
Trong đó, lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng đề nghị bà con trước khi về quê nên tự thực hiện xét nghiệm.
Để xác định kết quả âm tính. Bên cạnh đó, thực hiện nghiêm quy tắc 5K để đảm bảo an toàn cho gia đình và cộng đồng.
Còn lãnh đạo tỉnh Hậu Giang thì khuyến cáo người dân khi về quê vào dịp Tết nên đến trạm y tế ở địa phương.
Để khai báo y tế, đồng thời thường xuyên theo dõi sức khỏe, hạn chế tụ tập đông người.
Và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ngay sau đây.
Là tình hình tin tức COVID-19 trên thế giới. Quý vị hãy lạc quan lên vì ít nhất số ca nhiễm của chúng ta.
Vẫn đang trong tầm kiểm soát. Kể cả khi Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha và Anh có số ca mắc mới đứng thứ ba.
Thứ tư trên thế giới, thì các nước này cũng đang xem xét bình thường hóa việc đối phó với dịch COVID-19.
Ý tưởng của họ là chuyển từ chế độ xử lý khủng hoảng sang chế độ kiểm soát dịch bệnh.
Tiếp cận virus corona giống như cách đối phó với bệnh cúm hoặc là bệnh sởi.
Điều đó có nghĩa là họ cần chấp nhận rằng lây nhiễm sẽ xảy ra và họ phải chăm sóc cho những người có nguy cơ và bị biến chứng.
Thủ tướng trung tả của Tây Ban Nha Pedro Sanchez cũng muốn Liên minh châu Âu xem xét thực hiện những thay đổi như vậy.
Do biến thể Omicron hiện tại dù lây lan nhanh hơn nhưng độ nguy hiểm lại giảm đi.
Hơn 80% dân số Tây Ban Nha đã được tiêm liều vaccine kép và các nhà chức trách đang tập trung vào việc tăng cường khả năng miễn dịch của người lớn với.
Nhiều quốc gia rung chuyển bởi số ca nhiễm Omicron kỷ lục đã từ bỏ việc xét nghiệm ồ ạt và cắt giảm thời gian cách ly.
Đặc biệt là đối với những người không có nhiều triệu chứng hoặc triệu chứng chỉ như cảm lạnh.
Kể từ đầu năm, các lớp học ở nhiều trường học ở Tây Ban Nha chỉ dừng lại nếu các vụ bùng dịch lớn xảy ra.
Thay vì phát hiện một ca nhiễm đầu tiên như trước đây.
Tại Bồ Đào Nha, với một trong những quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao nhất thế giới.
Tổng thống Marcelo Rebelo de Sousa đã tuyên bố trong bài phát biểu năm mới rằng đất nước đã chuyển sang một giai đoạn khác.
Còn tại Vương quốc Anh, việc đeo khẩu trang ở những nơi công cộng và hộ chiếu COVID-19 sẽ bị loại bỏ vào ngày 26 tháng 1.
Thủ tướng Boris Johnson thông báo hôm thứ Tư và nói rằng làn sóng COVID-19 mới nhất đã lên đến đỉnh điểm trên toàn quốc.
Yêu cầu cách ly những người bị nhiễm trong 5 ngày vẫn được áp dụng, nhưng ông Johnson cho biết.
Sẽ tìm cách loại bỏ quy định này trong thời gian tới nếu dữ liệu về virus corona tiếp tục được cải thiện.
Số liệu thống kê chính thức cho thấy 95% dân số Anh đã phát triển kháng thể chống lại COVID-19 do nhiễm bệnh hoặc được tiêm chủng.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO nói rằng còn quá sớm để xem xét thực hiện bất kỳ một sự thay đổi tức thời nào.
Tổ chức này chưa có các tiêu chí xác định rõ ràng để tuyên bố COVID-19 là một căn bệnh đặc hữu.
Nhưng các chuyên gia của tổ chức này trước đó đã nói rằng sự thay đổi cách tiếp cận chỉ có thể diễn ra khi virus dễ dự đoán hơn và không có các đợt bùng phát kéo dài.
Tiến sĩ Michael Ryan, giám đốc phụ trách xử lý các tình huống khẩn cấp của WHO cho biết.
Đó là một nhận định chủ quan, bởi không chỉ là vấn đề về số lượng ca nhiễm, đó còn là vấn đề về mức độ nghiêm trọng và về tác động của dịch bệnh.
Hiện chưa rõ chiến lược coi COVID-19.
Là một bệnh đặc hữu sẽ cùng tồn tại với cách tiếp cận Zero Covid được Trung Quốc và các quốc gia châu Á khác áp dụng như thế nào.
Và điều đó sẽ ảnh hưởng đến du lịch quốc tế ra sao?
Nhưng chúng ta hãy cùng chờ đợi và cầu mong COVID-19 sẽ thực sự kết thúc vào năm nay.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục những thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và các cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những tin tức COVID.